Sau 3 năm triển khai thi hành luật hợp tác xã, kinh tế tập thể dần trở thành một trong những lĩnh vực có sức tăng trưởng ổn định.
Góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, quy mô của nhiều hợp tác xã còn nhỏ lẻ và thiếu đầu ra cho việc tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2016, toàn thành phố Hà Nội đã có trên 1.000 hợp tác xã đang hoạt động hoàn thành việc chuyển đổi.
Theo luật hợp tác xã hai nghìn.
Tuy kết quả chuyển đổi đạt 73,1% là rất đáng khích lệ, đem lại đời sống kinh tế khá hơn cho người dân.
Song, số lượng các hợp tác xã hoạt động ở mức trung bình và yếu còn tới 36.
Hiện toàn thành phố có 271 hợp tác xã ngừng hoạt động, tồn tại danh nghĩa và chờ giải thể.
Thực tế, hiện các hợp tác xã tại Hà Nội cũng gặp phải những khó khăn chung trong việc xây dựng chuỗi liên kết sản xuất.
Tiêu thụ sản phẩm, những giải pháp về lâu dài giúp các hợp tác xã có thể hội nhập sâu rộng.
Phát triển bền vững.
Đối với nhiều hợp tác xã hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp, những khó khăn về vốn cũng không hề nhỏ.
Trong khi đó đầu ra cho sản phẩm không ổn định, thiếu sức cạnh tranh.
Bên cạnh đó, chính sách hỗ trợ cho các hợp tác xã về công nghệ trong bảo quản sản phẩm.
Chế biến sản phẩm nông sản còn ít, nhiều hợp tác xã chưa có giao quyền quản lý đất đai.
Nhà xưởng để chủ động hơn trong việc thực hiện phương án sản xuất kinh doanh.
Mở rộng thị trường, tiếp cận các nguồn vốn đầu tư.
Khó khăn nhất hiện nay đó là cái việc là hợp tác xã chưa được giao cái quyền chủ động về cái việc là quản lý đất đai đã được giao.
Đó là trụ sở, đất kho, đất kiosk.
Để hợp tác xã có cái chủ động hơn trong cái việc là thực hiện cái phương án sản xuất kinh doanh.
Mở rộng thị trường, rồi tiếp cận với các cái nguồn vốn đầu tư để mở rộng và phát triển hợp tác xã tốt hơn. Khó hiện nay đối với hợp tác xã với cái sản xuất hàng hóa và tiêu thụ nông sản.

để hợp tác xã có chủ động về việc phương án sản xuất kinh doanh